Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đang xây dựng kế hoạch tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi để trình Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh ban hành cụ thể, dự kiến thành phố có khoảng 700.000 trẻ trong độ tuổi này.
Trong thời gian chuẩn bị phương án tiêm vaccine cho trẻ từ 12 tuổi trở lên, các quận huyện tp hcm tiếp tục tiêm vét các trường hợp trên 18 tuổi chưa tiêm mũi 1 và tiêm mũi 2 cho người đủ thời gian.
Người chưa tiêm mũi 1 có thể đăng ký tiêm qua tổng đài tám nghìn sáu.
Bộ Y tế ngày 14 tháng 10 cho phép tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi theo lộ trình từ lớn đến nhỏ, ưu tiên lứa tuổi 16-17 tuổi trước và hạ dần độ tuổi, theo tiến độ cung ứng vaccine và tình hình dịch tại địa phương.
Bộ Y tế cũng yêu cầu các địa phương xây dựng kế hoạch và triển khai tiêm mũi 1 từ tháng 10 nếu đã chuẩn bị đủ điều kiện cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Ngành y tế sẽ tổ chức tiêm theo hình thức chiến dịch tại các cơ sở tiêm chủng cố định, điểm tiêm lưu động và trường học, đối với địa bàn tổ chức được học tập trung tại trường.
Cha mẹ, người giám hộ cần ký vào phiếu đồng ý tiêm chủng.
Trên thế giới hiện có vaccine của Pfizer được Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ cấp phép khẩn cấp dùng cho lứa tuổi này.
Ấn Độ đã cấp phép khẩn cấp vaccine của hãng dược Zydus Cadila cho người từ 12 tuổi trở lên.
Giới chức Trung Quốc đã phê duyệt sử dụng vaccine COVID-19 của Sinovac cho trẻ từ 3 đến 17 tuổi.
Trao đổi với báo chí chiều ngày 13 tháng 10, Thứ trưởng Y tế Trần Văn Thuấn cho biết, trong chuyến thăm Cuba vừa qua.
Chủ tịch nước đã đề nghị Cuba sớm gửi hồ sơ về vaccine tiêm cho trẻ em để thẩm định.
Việt Nam cũng chủ trương mua vaccine để tiêm cho trẻ. Cụ thể, đã ký hợp đồng với Pfizer để mua thêm 20 triệu liều loại này.
Tuy nhiên, số lượng và thời gian tiếp nhận vaccine phụ thuộc vào nhà cung cấp.
Dù vậy, ngành y tế lên kế hoạch để tiêm chủng khi vaccine về đến Việt Nam.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, trong số các ca COVID-19 ghi nhận tại Việt Nam, tỷ lệ mắc của nhóm 0 đến 2 tuổi là 2,5%, 3 đến 12 tuổi là 8,9%, 13 đến 17 tuổi là 5,7.
Tỷ lệ tử vong ở nhóm 0 đến 2 tuổi là 0,19%, 3 đến 12 tuổi là.